Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với trại giam Suối 2.
Cục Quản lý trại giam Bộ Công an tiến hành bắt giữ đối tượng truy nã Vũ Văn Hòa sinh năm 1955.
Thường trú tại thành phố Hà Nội, phạm tội giết người để phục vụ cho công tác thi hành án theo quy định của pháp luật.
Theo tài liệu điều tra, ngày 6 tháng 11 năm 1983, đối tượng Vũ Văn Hòa bị công an tỉnh Hà Sơn Bình.
Nay là thành phố Hà Nội bắt với tội danh giết người.
Ngày 26 tháng 10 năm 1987, đối tượng Hòa bị Tòa án Nhân dân tối cao tại thành phố Hà Nội.
Tuyên án tù chung thân về tội giết người và chấp hành án tại trại giam Thanh Xuân.
Tuy nhiên, ngày 6 tháng 9 năm 1990, phạm nhân Vũ Văn Hòa đã trốn khỏi trại giam và bị truy nã toàn quốc.
Sau khi lẫn trốn, đối tượng Vũ Văn Hòa đã khai mang lý lịch, sử dụng tên giả là Lê Văn Thành, trốn vào các tỉnh phía Nam.
Đến năm 1993, đối tượng vợ con đến sinh sống và lẫn trốn tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Sau nhiều năm điều tra xác minh, đến tháng 10 năm 2021, thông qua công tác nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Vũ Văn Hòa đang sinh sống tại địa bàn xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Nên lên kế hoạch xác minh truy bắt.
Theo đó, vào chiều ngày 24 tháng 11, khi biết đối tượng Hòa đang ở nhà tại địa phương.
Công an xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch đã phối hợp trại giam Suối 2 cục C10 Bộ Công an.
Tiến hành bắt giữ đối tượng để xử lý theo quy định.